Thời gian qua đã xuất hiện nhiều xuất bản phẩm, đặc biệt là sách giáo dục giả tại một số địa phương.
Việc này đã gây bức xúc trong dư luận, tác động tiêu cực đến học sinh và phụ huynh, giảm uy tín của đơn vị xuất bản và các tác giả sách.
Đặc biệt trong giai đoạn đang thực hiện đổi mới chương trình sách giáo khoa phổ thông.
Để bảo đảm quyền lợi cho học sinh, giáo viên và các đơn vị xuất bản, Bộ Giáo dục và Đào tạo đề nghị Bộ Công Thương phối hợp giải quyết tình trạng trên.
Và đưa nội dung này vào kế hoạch công tác phòng chống hàng lậu, hàng giả, hàng nhái, hàng kém chất lượng hàng năm để triển khai thực hiện hiệu quả và kịp thời.